Vào ngày 5 tháng 9 tới đây, đội tuyển Việt Nam sẽ chính thức bước vào cuộc đua tại vòng loại thứ hai World Cup 2022.
Khu vực châu Á với đội chủ nhà Thái Lan trong khuôn khổ bảng G.
Đây là một trận đấu mà kết quả rất khó dự đoán trước.
Để hoàn thành mục tiêu giành chọn 3 điểm trên sân khách, cho tới thời điểm hiện tại.
Huấn luyện viên Park Hang-seo đã có đầy đủ lực lượng cho trận đấu quan trọng này.
Để chuẩn bị cho trận đấu đầu tiên tại vòng loại World Cup 2022 gặp đội tuyển Thái Lan.
Huấn luyện viên Park Hang-seo đã chốt danh sách 24 cầu thủ.
Tuy nhiên, một vài cầu thủ trụ cột mà huấn luyện viên Park thường sử dụng tại các giải đấu gần đây.
Chưa có được thể trạng tốt nhất do lịch thi đấu dày đặc tại giải vô địch quốc gia.
Bên cạnh đó, trong đợt tập trung này, chuyên gia người Hàn Quốc cũng có sự góp mặt của 5 gương mặt mới.
Như Lâm Anh Quang, Nguyễn Hữu Tuấn, Thành Thịnh, Hoàng Đức.
Và đặc biệt là sự góp mặt của Hà Minh Tuấn, chân sút đang có phong độ tốt tại giải vô địch quốc gia, sẽ là sự bổ sung chất lượng trên hàng tấn công. Em nghĩ là những gương mặt đã được huấn luyện viên triệu tập lần này thì ngoài em và Duy Mạnh và Bùi Tiến Dũng đã chơi với nhau rất nhiều thì những đàn anh như là anh Lâm Anh Quang hay là Hữu Tuấn đều là những cầu thủ đang có phong độ cao và em nghĩ là chắc chắn họ cũng đã.
Rất là khát khao để cống hiến cho đội tuyển. Trận đấu đầu tiên thì lúc nào cũng là trận đấu quan trọng nhất và tất nhiên là chúng em muốn giành chiến thắng.
Với tương quan lực lượng cân bằng giữa 5 đội tại bảng G, về mặt chuyên môn, cơ hội vẫn đang chia đều cho tất cả.
Điều cốt lõi là huấn luyện viên Park Hang-seo và các cầu thủ phải có sự chuẩn bị thật tốt.
Tập trung tối đa trong công việc và nỗ lực phát huy cao nhất thế mạnh của mình.
Nhằm đạt kết quả như mong muốn trong từng trận đấu cụ thể.
Chúng ta biết rằng đội tuyển quốc gia Thái Lan có 3 cầu thủ đang chơi ở J-League của Nhật Bản về thi đấu.
Chúng tôi đã xem rất nhiều băng hình về các cầu thủ này.
Và có thể nói tuyển Việt Nam cần phải cảnh giác với họ.
Với chúng tôi, giải đấu nào cũng rất quan trọng.
Người dân Việt Nam rất chờ đợi trận đấu gặp Thái Lan.
Cầu thủ Thái Lan luôn là đối thủ của chúng ta.
Chúng tôi và ban huấn luyện, cầu thủ luôn hiểu rõ sự chờ đợi này.
Tôi không thể nói được kết quả trận đấu tới, nhưng sẽ cố gắng để có được kết quả tốt nhất.
Kỳ vọng càng cao thì khó khăn và áp lực càng lớn.
Hy vọng đội tuyển Việt Nam sẽ tận dụng tốt các cơ hội trong từng trận đấu.
Để đạt kết quả.
Như mong muốn và lọt vào vòng loại thứ ba của khu vực châu Á.
Qua đó giành vé trực tiếp tham dự vòng chung kết ASEAN Cup 2023 tại Trung Quốc.
Mà trước mắt là trận đấu quan trọng, mở màn vào ngày 5 tháng 9 với đội tuyển Thái Lan.